Xin kính chào và mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin 113 online cập nhật lúc 15 giờ.
Thưa quý vị và các bạn, vào ngày hôm nay ngày 13 tháng 3, các bộ ngành, các cơ quan đại diện Việt Nam liên quan.
Đã tổ chức hai chuyến bay đưa gần 600 người Việt Nam cùng gia đình sơ tán từ Ukraine sang Ba Lan và Romania về nước an toàn.
Đây cũng là hai chuyến bay đầu tiên được triển khai do tập đoàn Sun Group tài trợ kinh phí và phối hợp với Vietnam Airlines.
Theo hợp đồng ký vào ngày mười tháng 3 sau khi được chính phủ đồng ý.
Đại sứ quán Việt Nam tại Ba Lan và Rumani đã phối hợp với các hội đoàn người Việt tổ chức đưa bà con ra sân bay.
Cử cán bộ hỗ trợ các thủ tục cần thiết và làm việc chặt chẽ với chính quyền sở tại, tạo điều kiện thuận lợi cho bà con lên đường trở.